Tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, mỗi địa phương đơn vị có những cách làm riêng.
Nhiều mô hình dân vận khéo được lựa chọn và triển khai phù hợp.
Ngày càng được nhân rộng hơn trong cộng đồng.
Anh Võ Long Khánh, người dân xã An Nhân Tây.
Xem việc chăm sóc những luống hoa trước cửa nhà mình là một niềm vui hàng ngày.
Đi làm về vui lắm. Đi sáng hai vợ chồng đi cắt cỏ về.
Vậy là quay trở ra nhìn thấy màu sắc nhiều nó đẹp.
Nhổ cỏ, cứ sáng nào cũng vậy.
Còn ví dụ như chiều thì cắt vắt sữa xong rồi vợ đi bán sữa về.
Hai vợ chồng tiếp tục ra nhổ cỏ, rồi cũng nhờ mấy bà con ở đây nữa.
Trên tuyến đường Nguyễn Thị Rành, với sắc màu của loài hoa huỳnh liên này.
Rất nhiều hộ dân đã ý thức tự giác, chủ động chăm sóc cây trước cửa nhà mình.
Việc vận động người dân trồng cây xanh.
Thực hiện mô hình tuyến đường xanh, sạch, đẹp trên địa bàn cũng đang được nhân rộng. Từ khi mà có chủ trương của huyện và xã phát triển và làm đẹp cái con đường Nguyễn Thị Rành, đặc biệt là trồng hoa ở hai bên đường. Từ khi mà hoa đã được trồng đó thì về.
Chúng tôi thì ngày ngày là thường xuyên ra chăm sóc, giữ gìn cây hoa cho nó phát triển. Đó. Rồi nói chung là gia đình cũng như là bà con là muốn là gìn giữ cây hoa sau này cho nó phát triển lâu dài.
Để cho cái con đường Nguyễn Thị Rành nó được đẹp hơn.
Tại xã Phú Hưng, nhiều tuyến đường bê tông được làm nên từ sự chung tay của những người dân nơi đây.
Mang lại ý nghĩa thiết thực.
Em đi học thì sỏi đá rồi gồ ghề, trời mưa thì sình lầy, có khi nó còn đọng nước lại, không đi được.
Còn bây giờ từ lúc mà có con đường mở này đến giờ em đi học dễ dàng hơn, em thấy vui hơn.
Còn mấy em các em thì vui chơi thỏa thích mỗi buổi chiều.
Đến với Củ Chi hôm nay sẽ còn được nghe, được kể và được thấy những điển hình dân vận khéo.
Đã khơi thông nguồn lực nội sinh, lấy sức dân lo cho dân.
Chính sức mạnh từ phong trào thi đua dân vận khéo, điển hình dân vận khéo đã tạo hiệu quả thiết thực.
Tạo sức lan tỏa mạnh mẽ trên các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Từ đó khẳng định rõ nét hơn lời dạy của Bác Hồ.
Dân vận kém thì việc gì cũng kém, dân vận khéo thì việc gì cũng thành công.